Thời gian qua, tội phạm sử dụng công nghệ cao lừa đảo, chiếm đoạt tài sản đang diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi, mới và tinh vi, có chiều hướng gia tăng vào thời điểm cuối năm.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Bắc Kạn đã chủ động triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền, cảnh báo người dân về hoạt động của tội phạm này trên địa bàn.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tám vụ sử dụng công nghệ cao nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, khởi tố 3 vụ, 3 bị can.
Đây là kết quả trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao năm 2022 của Công an tỉnh Bắc Kạn.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, lực lượng công an Bắc Kạn đã tập trung điều tra làm rõ nhiều vụ án lợi dụng không gian mạng để lừa đảo.
Đồng thời triển khai đồng bộ nhiều biện pháp tuyên truyền sâu rộng đến quần chúng nhân dân cư trú trên địa bàn.
Những buổi tuyên truyền phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật trên không gian mạng như thế này liên tục được đẩy mạnh triển khai.
Người dân được thông tin về tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật trên không gian mạng trong thời gian qua.
Giới thiệu về sổ tay phòng chống tội phạm trên không gian mạng và bản cam kết chấp hành luật an ninh mạng. Từ cái buổi này thì chúng ta nhân rộng và tuyên truyền đến tất cả bà con biết được các thủ đoạn lừa đảo trên không gian mạng, và cũng qua cái hội nghị này, cái buổi phát động này thì bà con nắm được các cái về cái luật về an ninh mạng để bà con biết phòng.
Cùng với hoạt động tuyên truyền tại các điểm cố định, công an các xã, phường, thị trấn cũng đã soạn thảo nội dung tờ rơi.
Cảnh báo thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản sử dụng công nghệ cao để phát tận tay người dân.
Các nội dung cụ thể đã nêu rõ thủ đoạn, phương thức hoạt động của tội phạm.
Công an các cấp cũng thông báo công khai số điện thoại liên hệ của cơ quan công an để người dân kịp thời thông báo.
Khi nghi vấn bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xác định loại tội phạm này để sử dụng rất nhiều trang thiết bị hiện đại, kịch bản thì tinh vi và xảo quyệt.
Chúng tôi đã chủ động là lấy công tác phòng ngừa là công tác chính và chúng tôi đã tổ chức rất là nhiều buổi tuyên truyền.
Cũng như là bổ sung các kiến thức về tội phạm sử dụng công nghệ cao để vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
cùng với công tác đầu truyền công an các cấp cũng thông báo công nghệ cao để vi phạm pháp luật trên không gian mạng
trong cuộc chiến tranh của lực lượng công an công tác tuyên truyền của các cấp và chính quyền địa phương
Thì sự cảnh giác và nêu cao tinh thần tố giác của quần chúng nhân dân đóng vai trò quan trọng trong việc phòng ngừa loại tội phạm này.